Thưa quý vị, vào lúc 1 giờ 30 phút rạng sáng nay 16 tháng 4, trên địa bàn tỉnh Kon Tum xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 1 giờ 30 phút sáng ngày 16 tháng 4 và do xe tải tự lao xuống cống thoát nước.
Vào thời điểm trên, ô tô tải biển kiểm soát 43C 14516 do Nguyễn Quang Nhãn, 32 tuổi, trú xã Quế Châu, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam điều khiển lưu thông hướng tỉnh Quảng Nam đi tỉnh Kon Tum.
Đến đèo Lò Xo, đoạn km 1420+170 thuộc thôn Măng Khanh, xã Đắc Man, huyện Đắk Glei, tỉnh Kon Tum thì bất ngờ xảy ra tai nạn.
Hiện trường cho thấy ô tô tải do Nguyễn Quang Nhãn điều khiển lao xuống cống thoát nước bên đường.
Hậu quả vụ tai nạn khiến lái xe Nguyễn Quang Nhãn và phụ xe Nguyễn Tấn Toàn, 25 tuổi, cùng chú xã Quế Châu, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam tử vong tại chỗ, xe ô tô hư hỏng nặng.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Kon Tum đã có mặt để bảo đảm an toàn giao thông và xử lý hiện trường.
Chiều qua 15 tháng 4, Bệnh viện Quân y 175 ra mắt trung tâm huấn luyện cấp cứu chấn thương quốc tế đầu tiên tại Việt Nam.
Tại lễ ra mắt, đại diện Bộ Quốc phòng.
Các đối tác từ Hoa Kỳ đã trao chứng nhận công bố quyết định thành lập Trung tâm huấn luyện cấp cứu chấn thương quốc tế ILTS đầu tiên tại Việt Nam cho Bệnh viện Quân y 175.
Và quyết định kiện toàn nhân sự kiêm nhiệm, gồm giám đốc điều hành, giám đốc y tế, điều phối viên, đội ngũ giảng viên IELTS đạt chuẩn quốc tế.
Theo yêu cầu bắt buộc của Liên Hợp Quốc, cán bộ, nhân viên y tế khi tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình.
Phải có chứng chỉ về cấp cứu chấn thương quốc tế, được Liên Hợp Quốc và quốc tế công nhận.
Tiến sĩ bác sĩ Trần Quốc Việt, Giám đốc Bệnh viện Quân y 175 cho biết, qua nghiên cứu, mô hình trung tâm cấp cứu chấn thương tiêu chuẩn quốc tế.
đã được triển khai ở một số nước Đông Nam Á và khu vực.
Với việc trở thành trung tâm ITLS đầu tiên tại Việt Nam, Trung tâm ITLS Bệnh viện 175 là trung tâm đầu tiên trực thuộc một đơn vị quân y tại Đông Nam Á.
Quý vị, vào ngày 16 tháng 4, tức mùng 8 tháng 3 âm lịch, tại sân trung tâm lễ hội khu di tích lịch sử Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Ban tổ chức lễ giỗ tổ Hùng Vương và Tuần Văn hóa Du lịch đất tổ năm 2024 tổ chức hội thi gói nấu bánh chưng và giã bánh dày năm.
2024. Hội thi gói nấu bánh chưng giã bánh dày năm 2024 có sự tham gia của 13 đội đến từ 13 huyện thành thị trong tỉnh.
Các nghệ nhân gói nấu bánh chưng sẽ tranh tài ở nội dung gói 5 kg gạo nếp, 1 kg đỗ xanh, 1 kg thịt lợn thành 10 chiếc bánh chưng vuông.
Trong thời gian tối đa 10 phút, luộc bánh trong 5 giờ đồng hồ.
Đối với nội dung giã bánh dày, các nghệ nhân phải nấu 5 kg gạo nếp thành xôi trong thời gian tối đa 30 phút.
Giã và nặn thành 10 chiếc bánh dày trong thời gian tối đa 15 phút.
Hội thi nhằm tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc, khơi dậy niềm tự hào về lịch sử và sự sáng tạo trong lao động.
Thể hiện lòng hiếu kính với tổ tiên cha mẹ, góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị độc đáo của di sản văn hóa thời Hùng Vương.
Và tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ.
hội thi nhằm tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc khơi dậy niềm tự hào về lịch sử và sự sáng tạo trong lao động
Đây là những cuốn sách kinh điển được viết bằng tư duy và tầm nhìn của nhà chiến lược quân sự như Điện Biên Phủ.
Điện Biên Phủ, mốc vàng lịch sử của Đại tướng Võ Nguyên Giáp, Đại tướng Hoàng Văn Thái với chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đại tướng Lê Trọng Tấn với chiến dịch Điện Biên Phủ.
Chiến dịch Điện Biên Phủ, thắng lợi của bản lĩnh và trí tuệ Việt Nam.
Sức mạnh Việt Nam trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Điện Biên Phủ, đỉnh cao của nghệ thuật chiến dịch Việt Nam.
Chiến dịch Điện Biên Phủ.
Sự kiện, con số.
Võ Đại Tướng với Điện Biên Phủ.
Chiến thắng Điện Biên Phủ năm 1954 dưới góc nhìn của người nước ngoài.
Quá trình tổ chức xuất bản bộ sách về chiến thắng Điện Biên Phủ lần này.
Trước hết để kế thừa, tiếp nối, phát triển các bộ sách đã xuất bản ở những lần kỷ niệm trước.
Đặc biệt chú trọng trong việc lựa chọn kỹ lưỡng để tái bản những cuốn sách có giá trị cao.
Dành nhiều công sức, trí tuệ để đối chiếu, tra cứu, biên tập.
Chỉnh sửa một số.
Tư liệu cho phù hợp và chuẩn xác hơn.
Bộ sách ra mắt hôm nay đã góp phần chuẩn hóa nhiều tư liệu quý và chính xác hơn.
Dẫn giải cho người đọc dễ hiểu khi có những tư liệu còn khác nhau.
Bộ sách không chỉ đồ sộ về số lượng mà cả về sự phong phú về thể loại.
Đa dạng về nội dung, tổ chức biên tập xuất bản công phu, nghiêm túc.
Sau khi xuất bản được Thư viện Quân đội phát hành toàn quân, toàn quốc, nhanh và sớm nhất.
Thưa quý vị.
Nhân dịp kỷ niệm.
54 năm ngày sinh Vladimir Ilyich Lenin.
Sáng nay trên quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh và tỉnh Nghệ An.
Tỉnh Nghệ An và tỉnh Ulyanovsk của Liên bang Nga.
Long trọng tổ chức lễ khánh thành tượng đài Lenin.
Đây là một sự kiện có ý nghĩa văn hóa sâu sắc trong quan hệ hữu nghị.
Giữa hai tỉnh nói riêng, Việt Nam và Liên bang Nga nói chung.
Công trình tượng đài Lenin tại thành phố Vinh là biểu tượng văn hóa nghệ thuật.
Thể hiện tình cảm gần gũi gắn bó mà nhân dân hai tỉnh dành cho nhau.
Công trình tạo thêm không gian đẹp và là điểm nhấn cho diện mạo đô thị.
Khu vực trung tâm thành phố Vinh.
Hơn thế, từ những hoạt động ngoại giao văn hóa này.
Hai tỉnh sẽ gắn kết hơn trong các hoạt động hợp tác song phương.
Trên các lĩnh vực đầu tư, thương mại, y tế, giáo dục và đào tạo, du lịch.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Nghệ An sẽ quản lý, giữ gìn và phát huy giá trị công trình.
Mà chính quyền và nhân dân tỉnh Ulyanovsk trao tặng.
Tượng đài Lenin có trọng lượng 4,5 tấn, chiều cao 3,6 mét, chất liệu làm bằng đồng.
Vị trí khuôn viên đặt tượng nằm ở trung tâm khu vực giao nhau giữa đại lộ Lenin.
Với đường Nguyễn Phong Sắc, thành phố Vinh.